Liên quan đến vụ Việt Á, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa phê chuẩn lệnh khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Đoàn Văn Hùng, Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long.
Ngoài ông Hùng còn hai cán bộ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long cũng bị khởi tố bắt giam.
Trước đó, Thanh tra tỉnh Vĩnh Long kết luận trong năm 2021, Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long thực hiện 11 gói mua hóa chất, vật tư, môi trường phát hiện SARS-CoV-2.
Được chia thành 35 gói thầu, gồm 32 gói thầu chỉ định, một gói thầu chào hàng cạnh tranh qua mạng và hai gói thầu chỉ định rút gọn.
Tổng giá trị hợp đồng là gần 74 tỷ đồng, đã nghiệm thu thanh toán hơn 68 tỷ đồng.
Trong 11 gói mua sắm, công ty Việt Á tham gia 6 gói thầu với 5 hợp đồng cung cấp hóa chất vật tư môi trường phát hiện SARS-CoV-2 với tổng giá trị hơn 24,1 tỷ đồng, đã thanh toán hơn 24 tỷ đồng.
Đối với 6 gói thầu của công ty Việt Á, công an đã có công văn yêu cầu Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long cung cấp hồ sơ tài liệu phục vụ công tác điều tra.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Trọng Hòa.
Nguyên hiệu trưởng trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk và Trần Văn Khương, kế toán trưởng trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk.
Trước đó, giảng viên của trường đã làm đơn tố giác ông Hòa và ông Khương vì cho rằng có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn để chiếm đoạt tài sản nhà nước.
Tiếp nhận tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã vào cuộc xác minh điều tra.
Bước đầu xác định, năm 2019, 2020, ông Hòa và ông Khương đã thực hiện chi hơn 600 triệu đồng từ nguồn tiền cá nhân của ông Khương ứng trước.
Không đúng quy chế chi tiêu nội bộ của trường. Sau đó để có nguồn bù lại.
Tháng 10 năm 2020, ông Khương đã lập khống 16 bộ hồ sơ thanh toán kinh phí với tổng số tiền hơn 1,4 tỷ đồng.
Trong đó có 4 hồ sơ thanh toán tiền cho cán bộ đi công tác, 2 hồ sơ thanh toán tiền tiếp khách, 10 hồ sơ thanh toán tiền sửa chữa.
Tất cả số hồ sơ lập khống này đều được ông Hòa ký duyệt.
Việc làm trên đã gây thiệt hại tài sản của nhà nước với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Đến ngày 23 tháng 12 năm 2020, ông Hòa và ông Khương đã nộp lại mỗi người 927 triệu đồng.
Để khắc phục hậu quả.
Tiếp tục là thông tin về các vụ án mạng mà đau lòng là hung thủ và nạn nhân đều có mối quan hệ là cha con.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên cho biết đang điều tra vụ án mạng.
Khiến một người tử vong xảy ra tại xã Thanh Định, huyện Định Hóa.
Vào chiều ngày 23 tháng 5, Công an huyện Định Hóa nhận được tin báo từ người dân.
Về việc một người đàn ông ở xã Thanh Định bị sát hại.
Tại hiện trường, nạn nhân được xác định tử vong với nhiều vết thương ở.
Phần đầu, lực lượng công an đã khẩn trương xác minh truy xét, bắt giữ nghi phạm là Nguyễn Văn Long.
Là con đẻ của nạn nhân và thu giữ hung khí gây án.
Được biết, Nguyễn Văn Long thần kinh không bình thường.
Trong khi đó tại Đắk Lắk, ra tay giết con rồi tự tử bất thành.
Bùi Văn Sô, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột đã phải nhận bản án thích đáng.
Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa tuyên phạt Sô 14 năm tù.
Theo cáo trạng, quá trình chung sống giữa Bùi Văn Sô và vợ.
Thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 22 tháng 2 năm 2020, thấy vợ la mắng con gái, cho rằng vợ không thương con.
Và sẵn mâu thuẫn nên Sô nảy sinh ý định giết con rồi tự tử.
Đối tượng xuống bếp lấy một con dao rồi cắt vào vùng cổ của con gái.
Sau đó tự cắt vào cổ mình nhưng được người thân phát hiện can ngăn.
Rất may con gái Sô được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Trong thời gian qua, trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Liên tiếp xảy ra các vụ thanh thiếu niên sử dụng hung khí và súng để đánh nhau.
Gây mất an ninh trật tự ở địa phương.
Nguyên nhân xảy ra các vụ việc nói trên phần lớn là do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm.
Để ngăn chặn các vụ việc tương tự xảy ra, ngoài sự vào cuộc của cơ quan chức năng.
Thì rất cần được sự quan tâm giáo dục của mỗi gia đình.
Đây là nhóm đối tượng gồm 22 thanh thiếu niên có độ tuổi từ 16 đến 22.
Vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt giữ để điều tra về hành vi.
Trật tự công cộng.
Cơ quan công an xác định các đối tượng trên đều thuộc hai băng nhóm.
Mang theo bom xăng và hung khí, hẹn nhau đến đường Phạm Văn Thuận.
Đoạn thuộc phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa để giải quyết mâu thuẫn.
Trong quá trình hỗn chiến, các đối tượng đã ném bom xăng gây cháy và sử dụng dao và súng.
Để rượt đuổi khiến đối tượng Đinh Văn Đức bị thương nặng phải cấp cứu tại bệnh viện.
Tại hiện trường, công an thu giữ nhiều chai thủy tinh các đối tượng dùng làm bom xăng.
Vỏ đạn và một con dao phóng lợn dài khoảng 2 mét.
Vụ việc khiến nhiều người đi đường một phen hoảng loạn.
tại hiện trường công an thu giữ nhiều chai thủy tinh các đối tượng dùng làm bom xăng

Đầu truy xét ra các hướng đi tìm các đối tượng và xác minh nhanh chóng thì đã bắt được.
Số đối tượng cơ bản thì sau khi lấy thông tin thì tiếp tục truy xét các nhóm còn lại, thì hiện tại đã bắt được hơn gần 20 đối tượng có liên quan và đang tiếp tục tiến hành xác minh điều tra làm rõ. Còn đây là nhóm gồm.
Hai đối tượng cũng bị công an thành phố Biên Hòa bắt giữ vì hành vi gây rối trật tự công cộng.
Và sử dụng súng bắn đạn cao su trái phép vừa xảy ra tại khu vực siêu thị Bixi.
Thuộc phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Nguyên nhân chính dẫn tới vụ việc là do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm.
Các đối tượng đã rủ dê các đối tượng khác sử dụng hung khí, súng tham gia hỗn chiến.
Trước khu vực ngã tư Tân Phong thuộc phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa để đánh nhau.
Gây hoang mang dư luận.
Khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an thu giữ 10 vỏ đạn, một viên đạn cao su.
Ba dao tự chế và một tuyếp sắt.
Theo thống kê, từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn thành phố Biên Hòa đã xảy ra khoảng 5 vụ.
Với hàng chục đối tượng sử dụng hung khí nguy hiểm để hỗn chiến, gây tâm lý hoang mang cho người dân.
Trong đó có tới 4 vụ các đối tượng đều sử dụng súng trong quá trình hỗn chiến.
Để phòng ngừa tội phạm do thanh thiếu niên sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng trong công tác tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Tìm kiếm việc làm ổn định cho thanh thiếu niên.
Thì rất cần được sự quan tâm, giáo dục của mỗi gia đình và nhà trường.
Liên tỉnh quy mô lớn đã tồn tại nhiều năm trên địa bàn tỉnh An Giang và tỉnh Đồng Nai.
Sáng nay, Công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố 18 đối tượng.
Trong đó bắt tạm giam 16 đối tượng và hai đối tượng cấm đi khỏi nơi cư trú.
Để điều tra về hành vi đánh bạc.
Bước đầu xác định đường dây cờ bạc này có 4 nhóm tổ chức hoạt động.
Đây là các đường dây bán số lô số đề có quy mô lớn.
Nhiều đối tượng tham gia, phạm vi hoạt động trải rộng ở nhiều tỉnh thành với thời gian dài.
Ngày 11 tháng 5, lực lượng chức năng khám xét khẩn cấp 18 địa điểm.
Trên địa bàn thành phố Châu Đốc và huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Cùng một địa điểm tại tỉnh Đồng Nai, thu giữ hơn 2,6 tỷ đồng, 38 điện thoại di động.
Hai xe ô tô cùng nhiều máy in, máy tính, tài liệu khác có liên quan đến hành vi đánh bạc.
Công an tỉnh An Giang đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Tiếp tục là thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai cho biết.
Mưa lớn diễn ra trong nhiều ngày qua tại khắp các tỉnh khu vực miền Bắc đã làm 3 người thiệt mạng.
Trong đó có hai người ở Tuyên Quang tử vong do sạt lở đất và một người ở Hòa Bình tử vong do lũ cuốn.
Đến cuối ngày 24 tháng 5, các tỉnh vùng núi phía Bắc ghi nhận.
Gần 260 nhà hư hỏng, trong đó Tuyên Quang hơn 100 nhà, Yên Bái gần 50 nhà, Hà Giang hơn 40 nhà.
Gần 9.500 hectare lúa hoa màu bị ngập úng, trong đó Hà Nội ngập nhiều nhất với hơn 4.000 hectare.
Tuyên Quang, Phú Thọ mỗi nơi trên 1.500 ha, Thái Nguyên gần 1.300 ha.
Ngoài ra, gần 65 hectare thủy sản, 900 con gia súc gia cầm bị cuốn trôi, chết.
Mưa lớn khiến hàng loạt quốc lộ và nhiều tuyến đường giao thông nông thôn ở Điện Biên, Tuyên Quang, Lai Châu, Lào Cai.
Bị sạt lở với tổng khối lượng đất đá gần 25.000 mét khối. Sơ bộ thiệt hại tại tỉnh Tuyên Quang là khoảng 16 tỷ đồng.
Trong khi đó, vào chiều qua, một cửa hàng nông sản hợp tác xã nông nghiệp Minh Bảo tại phường Yên Thịnh.
Thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái đã xảy ra một vụ cháy.
Tuy vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu dụi nhiều tài sản của cửa hàng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh.
Đã huy động gần 40 cán bộ chiến sĩ và 4 xe chữa cháy chuyên nghiệp nhanh chóng xuống hiện trường.
Sau khoảng 25 phút, lực lượng chức năng đã khống chế và dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Không để lửa cháy lan sang các khu vực khác.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do sự cố chập điện, sau đó ngọn lửa đã lan lên trần làm bằng lá.
Nên nhanh chóng cháy bùng phát ra toàn bộ cửa hàng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online trưa ngày 25 tháng 5.
chương trình an ninh tòa nhà
Cảnh sẽ được tiếp tục với tiểu mục Sức khỏe 365 với những thông tin hữu ích về y tế.